Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông tin trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm 40 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 25 trường hợp tại cộng đồng và 15 trường hợp tại khu cách ly.
Số ca mắc phân bổ ở 12 quận huyện gồm Thường Tín 10 ca, Đống Đa 8 ca, Đông Anh 7 ca, Hà Đông 4 ca, Tây Hồ, Hoàng Mai, Ba Đình 2 ca, Mê Linh, Thanh Trì, Cầu Giấy, Hoài Đức và Hoàn Kiếm 1 ca.
Như vậy có 6 chùm ca bệnh ghi nhận số ca mắc mới trong trưa nay.
Tỉnh Kiên Giang hiện vẫn đang trong quá trình thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ và của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Về việc người dân không ra đường sau 18 h đến 6 h sáng ngày hôm sau để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, sau khi nhậu xong thì hai thanh niên ở huyện U Minh Thượng đã rủ nhau thông chốt kiểm dịch rồi dùng vũ lực tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Dương và Nguyễn Văn Khánh.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại cơ quan công an, Dương và Khánh khai nhận vào khoảng 20 h ngày 4 tháng 8, sau khi nhậu xong ở nhà người quen tại xã Vĩnh Hòa, huyện U Minh Thượng.
Trên đường đi về nhà thì gặp chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19, Dương liền rú ga nẹt pô xe làm mất an ninh trật tự.
Thế vậy, đại úy Lê Minh Tú, cán bộ công an xã Vĩnh Hòa đã ra hiệu lệnh cho Dương dừng xe để kiểm tra, nhắc nhở đối tượng thực hiện nghiêm quy định.
Thì bị Dương dùng lời lẽ thô tục lăng mạ. Đối tượng định tăng ga bỏ chạy nhưng đã bị đại úy Tú cương quyết chặn lại.
Dương và Khánh đã dùng vũ lực đánh vào người đại úy Tú. Sau đó, cả hai bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế bắt giữ, bàn giao cho công an huyện U Minh Thượng xử lý.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của xã Gia Tân 1, công an xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định xử phạt hành chính 3 người.
Vì đã vi phạm lỗi cản trở hoặc không chấp hành yêu cầu thanh tra, kiểm tra, kiểm soát.
Của người thi hành công vụ.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 8, tổ tuần tra kiểm soát dịch bệnh của xã Gia Tân 1 phối hợp với chốt kiểm soát dịch bệnh đặt tại đường Đức Huy, Thanh Bình.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô do tài xế Lê Văn Phước điều khiển đi qua chốt để vận chuyển trôm trôm.
Qua kiểm tra trên xe, ngoài tài xế Phước và phụ xe Ngô Văn Cá quê tỉnh Bình Định xuống xuất trình giấy tờ tùy thân, giấy xét nghiệm COVID-19 theo quy định.
Tổ tuần tra còn phát hiện có hai người đàn ông ngồi sau thùng xe được ngụy trang bằng nhiều thùng xốp nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Do hai người này chưa xét nghiệm nên buộc lực lượng chức năng phải đưa đi xét nghiệm COVID-19 và kết quả đều cho âm tính.
Thời điểm giãn cách do dịch Covid-19, nhiều người nghĩ các đối tượng phạm tội sẽ ít hoạt động.
Tuy nhiên thực tế thì ngược lại, khi vào tối qua và rạng sáng nay, lực lượng công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã bắt giữ hai đối tượng chuyên trộm cắp tài sản.
Đang chuẩn bị thực hiện hành vi phạm tội.
Một đối tượng bị truy nã do tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Một đối tượng có nhiều tiền án tiền sự đang mang đồ nghề là kìm thủy lực và van phá khóa.
Chuẩn bị đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản thì bị lực lượng công an đấu tranh bắt giữ.
Trong túi ni lông đỏ của tôi có chứa một chiếc kìm thủy lực và một bộ vam dùng để phá khóa.
Tôi dùng cầm cái dụng cụ đấy đi xem nhà ai có sơ hở thì mình vào mình trộm cắp ạ.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch covid.
Công an phường ngoài việc lập các chốt kiểm soát cơ động ra vào địa bàn.
Chúng tôi có tổ chức tuần tra trên toàn địa bàn để phòng ngừa và phát hiện những hành vi phạm tội trên địa bàn.
Cụ thể trong tối ngày 5 tháng 8 đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng truy nã.
Rạng sáng ngày 6 tháng 8, qua công tác tuần tra địa bàn đã phát hiện một đối tượng.
Mang theo kìm thủy lực và hai vam phá khóa.
Lợi dụng qua đấu tranh thì đối tượng khai nhận là đang trong quá trình tìm các nhà dân có sơ hở.
Để phá khóa nhằm thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Thì bị tổ công tác công an phường Quan Hoa phát hiện.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Đường phố vắng vẻ, người dân được khuyến cáo hạn chế ra đường.
Đây là thời điểm nhiều đối tượng xấu có ý định thực hiện hành vi phạm tội.
Nhận định được tình hình nên lực.
Công an các quận huyện trên địa bàn Hà Nội đã tăng cường tuần tra đêm.
Kết hợp với đấu tranh với các loại tội phạm.
Đang trong giai đoạn thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Thì đây là điều kiện thuận lợi để các đối tượng hoạt động phạm tội.
Trộm cướp, cướp giật tài sản trên địa bàn.
Chính vì vậy cũng lưu ý người dân nâng cao cảnh giác.
Tự bảo quản tài sản của cá nhân.
Phòng ngừa các hoạt động phạm tội.
Trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật tài sản.
Đối với người thân và gia đình.
Dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Vậy nên nhiều đối tượng nghiện ngập không có tiền mua ma túy sử dụng.
Nên làm liều và bất chấp các thủ đoạn để thực hiện hành vi của mình.
Vậy nên, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an.
Thì người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Liên quan đến vụ các đối tượng cướp tài sản của nữ công nhân vệ sinh môi trường.
Xảy ra vào rạng sáng ngày 3 tháng 8 vừa qua.
Sau hơn 2 ngày truy bắt.
Công an quận Nam Từ Liêm phối hợp cùng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội và các đơn vị chức năng.
Đã bắt giữ được toàn bộ số đối tượng trong nhóm cướp này.
Các đối tượng này đa phần còn rất trẻ.
Nhưng đã lên kế hoạch rất rõ ràng cho vụ cướp.
Cũng như là việc tẩu tán tăng vật sau đó.
Vụ việc cướp xe máy của nữ công nhân vệ sinh môi trường.
Xảy ra cách đây không lâu trên địa bàn quận Nam Từ Liêm.
Cho đến thời điểm hiện tại, công an quận Nam Từ Liêm.
Đã tiến hành bắt giữ được toàn bộ các ổ nhóm.
Các đối tượng trong ổ nhóm thực hiện vụ cướp ngày hôm đó.
Điều đặc biệt là ngoài 4 đối tượng chính thực hiện.
Trực tiếp thực hiện hành vi cướp trong đêm ngày hôm đó.
Thì còn có hai đối tượng khác đã được điều tra mở rộng và bắt giữ.
Liên quan đến việc không tố giác tội phạm.
Che giấu tội phạm và hỗ trợ tẩu tán tăng vật sau vụ cướp.
Thì do tiền tiêu xài em có.
Bảo Bình cả Hiếu.
Thì hai người cùng đồng ý.
Em với cả Bình, cả Hiếu, cả Dương.
Đi xe về Đại Mũ.
Em thấy cung đường này nó vắng vẻ.
Và em thấy không có người qua lại nhiều.
Nên chọn con đường đấy để gây án ạ.
Thì gặp chị lao công.
Thì em có chiếc kiếm vào người chị.
Và cướp xe của chị.
Bọn em phi xe về ngõ Chùa Hương Ký.
Và để xe vừa gây án được để ở đấy.
Và em cả Hiếu cả Bình.
Ra cầu Vĩnh Tuy vứt dao cả kiếm.
Mạng xã
thì nhìn thấy rõ xe em là màu xanh
thì em phải tháo hết màu xanh
để em thay màu đen
Xanh. Thì em về tháo hết màu xanh đi, em thay màu đen. Em thay vỏ? Vâng, thay diện.
Thì em có biết.
Ở dưới Chùa Hà là hay mua bán xe cũ.
Em có dẫn đồng đấy.
Nhưng mà không ai mua.
Thì em định là.
Mua nhưng mà em lại không đủ tiền.
Thế nên là em bảo.
Tôi bây giờ cũng chả được bao nhiêu.
Thì tôi chào cô đã.
Xong rồi lúc khác tính sau.
Rồi sau khi bọn em tìm.
Bọn em nhờ.
Một số những người liên lạc được với.
Bọn em đọc những cái comment ở trên mạng.
Thì thấy là.
Có cô ở gần Tân Mỹ.
Có số điện thoại cô thì bọn em quyết định là.
Sẽ mang đi giả tận nơi.
Nhưng mà gọi cô thì thuê bao.
Thì bọn em là vứt ở gần đấy.
Có một cô lao công cũng ở gần đấy.
Em chở đâu cô gần đấy.
Trực tiếp thực hiện vụ cướp gồm bốn đối tượng.
Lê Minh Khánh, Trương Thiên Bình, Bùi Quý Dương.
Và Trịnh Minh Hiếu.
Hai đối tượng hỗ trợ che giấu tẩu tán tăng vật.
Sau vụ án gồm Nguyễn Huy Hoàng.
Và Lê Thùy Trang.
Tất cả các đối tượng tuổi đời còn rất trẻ.
Chỉ từ 17 đến 21.
Nhưng đã có hành vi rất manh động và lên kế hoạch rõ ràng.
Đó là tranh thủ thời gian giãn cách xã hội.
Các tuyến đường vắng người qua lại.
Rất thuận lợi để thực hiện hành vi cướp tài sản có tổ chức.
Tuổi đời toàn là.
Từ 2000 đến 2002.
Các đối tượng hoạt động.
Cái hoạt động hành vi phạm tội là rất manh động.
Và cái việc.
Mà gây án.
Thì các đối tượng là hoạt động lưu động.
Nên là khi bất kể.
Gặp những người nào có sơ hở.
Có điều kiện là các đối tượng.
Gây án.
Mục đích để chiếm đoạt tài sản.
Tiêu xài cá nhân.
Quá trình điều tra bắt giữ.
Thì tổ công tác gặp rất nhiều khó khăn.
Nhất là cái thời điểm giãn cách xã hội.
Việc thu thập nhân chứng.
Cũng như là quá trình điều tra.
Nó gặp khó khăn.
Chính vì thế mà chúng tôi.
Nỗ lực lắm khi bắt đầu hoàn thành cái nhiệm vụ này.
Trước đó vào rạng sáng.
Ngày 3 tháng 8.
Camera an ninh của nhà dân.
Đã ghi lại toàn bộ.
Hành vi cướp xe của nhóm đối tượng này.
Điều đáng nói là dù nữ công nhân vệ sinh môi trường.
Đã rất khẩn thiết xin các đối tượng.
Nhưng ổ nhóm này vẫn bất chấp.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Ngay lập tức, đoạn clip đã nhận được sự quan tâm đặc biệt.
Của dư luận và xã hội.
Kể từ 0 giờ ngày hôm nay.
Mùng 6 tháng 8.
Tỉnh Khánh Hòa tiếp tục giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16.
Trong vòng 14 ngày tới. Đây là lần.
Thứ ba tỉnh này thực hiện giãn cách xã hội.
Và lần này, phạm vi giãn cách.
Áp dụng cho toàn tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Yêu cầu các địa phương.
Lực lượng chức năng.
Siết chặt các chốt kiểm soát liên ngành.
Tại các địa phương.
Giáp danh với tỉnh khác.
Để kiểm soát người và phương tiện ra vào.
Đi ngang qua địa phận tỉnh Khánh Hòa.
Nhất là từ các tỉnh thành phố vùng dịch.
Đối với thành phố Nha Trang.
Tình hình rất phức tạp.
Cần áp dụng bổ sung các biện pháp.
Ở mức hơn chỉ thị 16.
Để phòng chống dịch.
Tăng cường kiểm tra, tuần tra.
Siết chặt quản lý việc giãn cách.
Nhất là các khu phong tỏa.
Đẩy mạnh việc xét nghiệm truy vết.
Đối với các huyện, thị xã, thành phố khác.
Bổ sung các biện pháp.
Không để xuất hiện các ca nhiễm cộng đồng.
Không để dịch bệnh xâm nhập.
Ra đường trong thời gian.
Thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Là điều không ai mong muốn.
Và bản thân phải thường xuyên làm việc.
Trong môi trường tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Thì lại càng không.
Thế nhưng đối với những người chiến sĩ công an nhân dân.
Đó là nhiệm vụ, là lời hứa.
Vì bình yên cuộc sống của nhân dân.
Sự có mặt của những người chiến sĩ công an.
Trên các mặt trận chống dịch.
Lẫn đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đã và đang trở thành điểm tựa vững chắc.
Của nhân dân và là cánh tay đắc lực.
Hỗ trợ chính quyền vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Đà Nẵng những ngày giãn cách xã hội.
Chỉ có vài trường hợp.
Người dân ra đường sau giờ tan ca đêm.
Càng về khuya.
Đường xá càng vắng người qua lại.
Đây cũng là thời điểm mà lực lượng công an.
Tại các chốt căng mình.
Nâng cao tinh thần làm việc.
Bởi một phút lơ là.
Nhiều trường hợp sẽ có cơ hội né tránh.
Luồn lách, chống đối lại lực lượng chức năng.
Để vượt chốt.
Đơn cử ba thanh niên này.
Đã bị lực lượng làm nhiệm vụ ngăn chặn kịp thời.
Khi có ý định rồ ga.
Né tránh chốt kiểm soát dịch.
Ngay sau đó, công an phường Hòa Hải.
Đã lập biên bản và nhắc nhở.
Chấn chỉnh hành vi của các trường hợp.
Cũng không ít các trường hợp.
Luồn lách tránh né.
Và chống đối các lực lượng.
Thực hiện nhiệm vụ.
Các trường hợp này thì.
Tổ công tác cũng phải.
Xử lý triệt để.
Nhằm chốt chặn cũng như là.
Đón lõng các trường hợp mà bỏ chạy.
Như thế nào.
Để đảm bảo trong dịch tốt hơn.
Đà Nẵng có gần 400 chốt kiểm soát dịch bệnh.
Theo tinh thần chỉ thị 05 của thành phố.
Từ tờ mờ sáng đến đêm khuya.
Các cán bộ chiến sĩ vẫn kiên trì.
Bám trụ, kiểm soát từng người.
Phương tiện qua lại.
Qua các chốt cố định.
Trên những cung đường.
Từ hẻm kiệt đến các tuyến trọng điểm.
lực lượng chín trăm mười một tám nghìn ba trăm chín mươi bốn
Và đội phản ứng nhanh 114.
Chia thành nhiều tổ tuần tra lưu động.
Qua đó ngăn chặn các trường hợp.
Vi phạm phòng dịch.
Phát hiện xử lý các đối tượng mua bán.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và nhiều loại tội phạm khác.
Qua thời gian triển khai.
Lực lượng tuần tra kiểm soát.
Vũ trang ban đêm giải quyết các vụ việc.
lực lượng cảnh sát một trăm mười ba
Đã giải tán hàng trăm cái.
Lượt thanh thiếu niên mà tụ tập.
Cũng như là những người dân.
Thường tập trung tại các địa điểm.
Ở trên địa bàn thành phố.
Để ngồi hóng mát.
Qua sự việc này.
Cũng đã nhắc nhở những người dân.
Cũng như là xử lý các đối tượng vi phạm.
Từ đó là nâng cao cái ý thức.
Chấp hành về cái quy định của pháp luật.
Cũng như là cái quy định về.
Phòng chống dịch.
Sự có mặt của các chiến sĩ công an.
Trên cả mặt trận chống dịch.
Lẫn đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đã và đang trở thành chỗ dựa vững chắc.
Cho người dân.
Và là cánh tay đắc lực.
Hỗ trợ chính quyền vượt qua khó khăn lúc này.
Những đêm tuần tra như vậy.
Rong ruổi các tuyến đường thì.
Đó cũng coi như là niềm vui, niềm hạnh phúc.
Của các cán bộ chiến sĩ.
Vì mình thức để cho người dân.
Được ở nhà ngủ ngon.
Và mình căng mình ra.
Để trên những phòng tuyến.
Chín tuyến đầu.
Để phòng chống dịch.
Góp phần để cho thành phố ổn định.
Mình đi làm về cũng rất là khuya.
Nhiều khi là đi đường là cũng.
Đường vắng như thế này cũng sợ lắm.
Nhưng mà qua mấy cái chốt này.
Có những cán bộ thì mình cũng yên tâm hơn thêm một phần nữa.
Đồng hồ đã điểm sang một ngày mới.
Những chiến sĩ công an.
Vẫn miệt mài trắng đêm.
Làm nhiệm vụ tại các cung đường.
Dịch bệnh sẽ còn kéo dài hơn.
Khó khăn chồng chất khó khăn.

Tinh thần, sự bền bỉ của người lính công an nhân dân.
Sẽ dựng nên một thành trì.
Chống dịch vững chắc.
Sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với SARS-CoV-2 đang chờ để đưa đi cách ly.
Thì một đối tượng đã bỏ trốn khỏi bệnh viện.
Nhận được tin báo, công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với các lực lượng.
Chức năng liên quan tổ chức truy tìm.
Theo thông tin ban đầu, ngày 4 tháng 8.
Lô Minh Tài sinh năm 1996.
trú tại tỉnh Bình Dương.
Có biệt danh là Tư Tài Híp đến.
Đa khoa Đồng Nai để test nhanh covid mười chín.
Sau khi có kết quả nhanh dương tính.
Phía bệnh viện đã giữ lại.
Và đưa vào khu cách ly chờ xét nghiệm PCR.
Đến khoảng 16 giờ chiều ngày 5 tháng 8.
Lực lượng y tế tới phòng cách ly kiểm tra.
Thì phát hiện Lưu Minh Tài đã bỏ trốn khỏi bệnh viện.
Tối cùng ngày.
Phía Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Đã báo cáo vụ việc tới cơ quan công an.
Và các ngành chức năng liên quan để truy tìm.
Và sớm đưa trường hợp này vào cơ sở y tế.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng. Vâng, khi dịch bệnh.
Đang diễn biến phức tạp.
Cả hệ thống chính trị đang chung sức đồng lòng chống dịch.
Thì vẫn có những trường hợp đi ngược lại những nỗ lực đó.
Không chỉ là trốn khỏi nơi cách ly.
Tạo nên nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Mà còn là những trường hợp như 6 thanh niên.
Ở Hà Nội mới đây đã đóng giả lực lượng.
Dân quân tự vệ ra đường.
Chặn xe của người dân để chiếm đoạt tài sản.
Không chỉ ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Mặt khác còn gây nên những hiểu lầm.
Về hoạt động của lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Cả sáu đối tượng đều vi phạm pháp luật.
Khi còn rất trẻ, chỉ từ 15 đến 17 tuổi.
Thấy tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Thành phố thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội.
Sáu đối tượng này bàn bạc với nhau.
Mặc quần áo dân quân tự vệ.
Ra đường tìm người đi đường không đội mũ bảo hiểm.
Không đeo khẩu trang, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Nhóm này sẽ yêu cầu dừng xe.
Kiểm tra và dọa đưa người vi phạm.
Về trụ sở phường để xử lý.
Với mục đích làm cho người vi phạm sợ.
Đưa tiền để được bỏ qua lỗi.
Đối tượng chủ mưu của vụ việc này.
Là Nguyễn Đức Anh.
Dưới sự chỉ đạo của thanh niên này.
Ổ nhóm đối tượng đã chiếm đoạt của các bị hại hơn 3 triệu đồng.
Trang phục này là em hợp pháp.
Khi đi làm dân quân ở tại phường.
Bọn em đã đi ở Hoàn Kiếm.
Và có ở Ô Chợ Dừa.
Em thấy là.
Và ở chợ Sởi.
Khắp.
mình gặp mấy vi phạm
Thì Đức sẽ xuống xe.
Đức bảo là.
Bác cho anh em mấy đồng tiền lẻ uống nước.
Bọn em không trao đổi, bọn em là.
Có kiểu đi với nhau.
Xong bắt đầu nói chuyện với nhau.
Xong mới bắt đầu cùng làm.
Quần áo này thì từ trước em đi dân quân ạ.
Bây giờ em không đi nữa rồi.
Thì cái quần áo em vẫn giữ từ cái hồi em đi ạ.
Còn những cái công cụ hỗ trợ.
Mà dùi cui điện đấy thì em nhặt được.
Em nhặt được ở trên đường thì lúc ấy nó hỏng.
Nó là một cái vỏ rác.
Thì em có nhặt về để em sửa.
và bây giờ
Giờ.
Em có cầm đi ạ.
Và khẩu súng nhựa kia thì em mua ở hàng đồ chơi ạ.
Và bao cái bộ đàm kia thì em đi làm.
Ở chỗ kiểu quán trà sữa ngày xưa.
Thì bây giờ cái quán này nó sập thì em có cầm về ạ.
Theo cơ quan công an.
Thì lực lượng dân quân tự vệ khi hoạt động.
Phải có các cơ quan chức năng đi cùng.
Lực lượng này cũng không có nhiệm vụ dừng xe.
Kiểm tra vi phạm của người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, lợi dụng tâm lý lo sợ.
Của người vi phạm.
Các đối tượng trong trang phục dân phòng.
Đã ngang nhiên cưỡng đoạt tiền của người dân.
Trong thời điểm dịch bệnh bùng phát như này.
thì việc các đối tượng giả danh lực lượng chức năng
Dừng xe của người vi phạm.
Lợi dụng cái việc người dân không thể ra đường.
Trong thời gian giãn cách để cưỡng đoạt tài sản.
Là hành vi vi phạm pháp luật.
Đồng thời cái việc này công an quận Hoàn Kiếm khuyến cáo.
Người dân là hạn chế ra đường trong thời gian giãn cách.
Nếu không có việc cần thiết thì nên ở nhà.
Hiện vụ việc đang được củng cố hồ sơ.
Xử lý nghiêm các hành vi của đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Để có thể chuyển ma túy vào khu vực phong tỏa.
Cho người mua hàng.
Đối tượng buôn bán ma túy đã nghĩ ra cách.
Là nhét ma túy vào bánh mì.
Giả làm hàng thiết yếu.
Vụ việc vừa được lực lượng công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội phát hiện.
Vào tối ngày 4 tháng 8.
Tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm.
Làm nhiệm vụ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Trên địa bàn phường Trương Dương.
Phát hiện một nam thanh niên đi xe máy.
Dừng đỗ xe đang định chuyển túi bánh mì.
Vào trong khu vực phong tỏa.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra đã phát hiện trong túi bánh mì.
Có một gói tinh thể màu trắng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Bùi Quốc Huy.
Trú tại Đông Anh, Hà Nội.
Đối tượng khai khói tinh thể màu trắng.
Giấu trong túi bánh mì là ma túy đá.
Huy đang định chuyển vào cho các đối tượng khác.
Trong địa bàn phường Trương Dương thì bị phát hiện.
Liên quan đến vụ việc trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm.
Đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Từng có một tiền án 2 năm tù giam.
Về tội cố ý gây thương tích.
Nguyễn Hữu Lợi trú tại quận Ba Đình.
Thành phố Hà Nội lại tiếp tục gây ra 5 vụ lừa đảo.
Và trộm cắp tài sản.
Đối tượng vừa bị đội cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Được biết, Nguyễn Hữu Lợi làm thuê cho một xưởng cơ khí.
Ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Thời gian qua do dịch covid mười chín.
Nên xưởng phải đóng cửa.
Lợi đã bỏ lên thành phố Buôn Ma Thuột sống lang thang.
Ngày 1 tháng 7, Lợi đến phường Tân Hòa.
Thành phố Buôn Ma Thuột thuê nhà nghỉ.
Rồi lấy trộm của chủ nhà một chiếc xe máy.
Đem đi bán.
Những ngày sau đó, Lợi tiếp tục lừa mượn xe máy.
Có bốn người quen khác ở nhiều địa phương.
Để đem đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã truy thu được một số chiếc xe máy.
Do Lợi lừa đảo để trả lại cho các bị hại.
Và đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai.
Tỉnh Sơn La đã phối hợp với.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện.
Ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam.
Đối với 5 đối tượng về hành vi bắt, giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Các đối tượng bị bắt là.
Lò Văn Pâng, Lường Văn Pua, Lường Văn Chiến.
Lò Văn Sượng và.
Quảng Văn Hơn đều trú tại huyện Quỳnh Nhai.
Trước đó do mâu thuẫn.
Ngày 13 tháng 6.
Lò Văn Păng đã chỉ đạo các đối tượng còn lại.
Bắt giữ, đánh đập và đe dọa anh Nguyễn Minh Đại.
Lò Văn Trường là công nhân của hợp tác xã Mường Dôn.
Tại khu vực đất sản xuất của hợp tác xã này.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.